Chỉ một trận mưa, con đường vào khu dân cư Phú Lễ, xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên lại trở nên nhảy nhụa và sình lún.
Một thực trạng đã diễn ra nhiều tháng qua nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Nguyên nhân là do đoàn xe chở cát xây dựng dưới lòng sông Ba qua lại với mật độ quá lớn, dầm nát đường và khiến cho người dân bức xúc.
Cũng như ngăn cản không cho xe qua lại, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là lối đi cho cả ngôi làng, nhưng hơn 2 tháng qua, con đường này trở thành nỗi ám ảnh của người dân vì luôn trong tình trạng nhầy nhụa bùn đất.
Việc đi lại của người dân hết sức khó khăn, nhất là đối với các em học sinh. Trả y lại cho cũ cho dân thì các doanh nghiệp muốn làm gì làm, nếu không được thì các doanh nghiệp không được khai thác.
Đường vào thôn Phú Lễ dài khoảng 300 mét, nối với tuyến tránh quốc lộ 1 do người dân góp tiền làm cách đây 4 năm.
Thế nhưng những đoàn xe chở cát từ sông Ba chạy liên tục cả ngày.
Đã làm cho con đường này càng xuống cấp và qua mùa mưa năm nay lại càng trầm trọng hơn.
Tháng 10 vừa qua, Ủy ban nhân dân xã Hòa Thành đã hai lần làm việc với 4 doanh nghiệp vận chuyển cát qua lại con đường này.
Sau đó mỗi doanh nghiệp hỗ trợ 10 triệu đồng sửa đường cho dân.
Nhưng cũng chỉ được một thời gian ngắn, đường lại tiếp tục trong tình trạng như thế này.
Thậm chí đi lại càng khó khăn hơn.
Vấn đề đặt ra lúc này là các doanh nghiệp chở cát và chính quyền địa phương sẽ giải quyết việc này như thế nào.